Bộ Giao thông Vận tải vừa yêu cầu Tổng công ty Đường sắt Việt Nam khẩn trương xử lý trách nhiệm các tổ chức cá nhân liên quan đến các vụ tai nạn giao thông đường sắt nghiêm trọng thời gian qua.
Đồng thời khẩn trương chấn chỉnh công tác bảo đảm an toàn chạy tàu đối với tất cả các đơn vị, doanh nghiệp thuộc tổng công ty.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể lưu ý xử lý trách nhiệm đặc biệt là các chức danh nhân viên đường sắt trực tiếp phục vụ chạy tàu.
Tuyệt đối không được để xảy ra những vụ tai nạn tương tự như những vụ cuối tháng 5 2018 vừa qua.
Đồng thời tăng cường kỷ luật, kỷ cương trong thực hiện quy trình tác nghiệp, đón, tiễn tàu của nhân viên gác chắn đường ngang.
Và các chức danh nhân viên đường sắt trực tiếp phục vụ chạy tàu, kiểm tra, rà soát toàn diện việc thực hiện quy trình.
Quy phạm của các chức danh liên quan trong công tác tổ chức chạy tàu.
Bộ trưởng cũng yêu cầu Hội đồng Tư vấn Tổng Công ty Đường sắt Việt Nam tổ chức kiểm điểm.
Xác định rõ trách nhiệm.
Và xử lý theo thẩm quyền đối với tập thể, cá nhân có liên quan trong hội đồng thành viên.
Ban điều hành, ban nghiệp vụ và đơn vị trực thuộc tổng công ty.
Theo quy định của pháp luật và của tổng công ty.
Kết quả xử lý báo cáo về Bộ Giao thông Vận tải trước ngày 10 tháng 6 năm 2000.